Thời tiết khắc nghiệt, nhất là người cao tuổi, trẻ em và người yếu thế, tập trung chỉ đạo tổ chức triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống đói rét, dịch bệnh đối với cây trồng, vật nuôi, thủy sản nhằm giảm thiểu thiệt hại đối với sản xuất kinh doanh, nhất là sản xuất nông nghiệp, chỉ đạo cơ quan chức năng của địa phương theo dõi chặt chẽ, cập nhật diễn biến thời tiết và thông báo hướng dẫn nhân dân biết để chủ động triển khai các biện pháp phòng chống rét, đảm bảo an toàn cho người, hạn chế thiệt hại đối với sản xuất nông nghiệp. Là tỉnh miền núi phía Bắc, mấy ngày nay rét đậm rét hại cùng với nhiệt độ giảm sâu đã khiến hàng chục ngôi trường tại Yên Bái và Lào Cai phải cho học sinh nghỉ học. Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Yên Bái, ngày hôm qua 23 tháng 1 có 12 trường với hơn 4.200 học sinh của bậc mầm non ở hai huyện vùng cao Trạm Tấu và Mù Cang Chải phải cho học sinh nghỉ học để phòng chống rét.
Tại vùng thấp, thời gian vào tiết 1 buổi sáng cũng được nhiều trường điều chỉnh muộn hơn so với trước đó.
Các nhà trường cũng không bắt buộc học sinh phải mặc đồng phục trong những ngày rét đậm rét hại.
Tuyên truyền tới phụ huynh và học sinh về biện pháp chăm sóc, giữ ấm trong những ngày rét đậm.
Các trường vùng cao.
Các trường bán trú, nội trú cũng chủ động phối hợp với chính quyền địa phương đảm bảo quần áo ấm, chăn ấm, đảm bảo chế độ ăn uống cho học sinh.
Còn tại thị xã Sapa, vào sáng sớm ngày hôm qua 23 tháng 1, khi nhiệt độ hạ xuống chỉ còn dưới 4 độ C đã khiến cho 17 trên 59 trường học.
Trong đó có 9 trường mầm non, 8 trường tiểu học và trung học cơ sở với 7.402 học sinh phải tạm dừng đến trường để ở nhà tránh rét.
Tại huyện Bắc Hà, 12 trường học ở khu vực vùng cao chịu rét hại.
Đã phải cho 3.624 học sinh tạm nghỉ học để tránh rét.
Các đơn vị vẫn tổ chức dạy và học bình thường trên địa bàn tỉnh Lào Cai, đang nỗ lực tăng cường các biện pháp phòng chống rét cho học sinh.
Tin an ninh trả tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Ngô Văn Hà.
Chú thị xã Giá Rai về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong thời gian giữ chức vụ trưởng phòng tài chính kế hoạch huyện Giá Rai.
Nay là thị xã Giá Rai với vai trò là người đứng đầu đơn vị mời thầu, đại diện chủ đầu tư, phó chủ tịch hội đồng tổ chức đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư dự án khu dân cư Nọc Nạng.
Phường 1, thị xã Giá Rai. Bị can Hà đã vi phạm các quy định của pháp luật về đảm bảo công bằng, minh bạch trong hoạt động đấu thầu.
Dẫn đến gây thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 45 tỷ đồng.
Được biết, liên quan đến vụ án trên.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố 5 bị can về các tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện vụ án tiếp tục được cơ quan công an điều tra mở rộng.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề liên tỉnh Bắc Kạn, Thái Nguyên vừa bị lực lượng công an triệt phá.

Đây là đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề qua tin nhắn điện thoại di động và qua phần mềm cân bảng Lottery VN với hàng chục đối tượng tham gia.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Thị Dung, trú tại tỉnh Thái Nguyên, Lường Sơn Trung, chú tỉnh Bắc Kạn là thư ký của Dung.
Qua xác minh, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Kạn đã triệu tập 10 đối tượng có liên quan để làm rõ hành vi mua bán số lô số đề.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng tham gia đánh bạc khoảng 80 triệu đồng một ngày.
Cận Tết Nguyên đán, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao, kéo theo nguy cơ cháy nổ tại các bến xe cũng thường trực.
Hành khách, phương tiện, hoạt động kinh doanh buôn bán tại các quầy hàng dịch vụ tập trung tại bến tăng mạnh.
Công tác phòng cháy chữa cháy phải được duy trì một cách thực chất ngay từ cơ sở, hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Bến xe Giáp Bát, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Các quầy hàng dịch vụ như thế này là một trong những khu vực tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao nhất tại bến xe.